Không đạt được cái mục tiêu chung là an cư và lạc nghiệp của người dân. Thực tế, cho vay bất động sản vẫn là một trong những khoản cho vay đem lại lợi nhuận của các ngân hàng. Lợi nhuận cao đi kèm với rủi ro cũng rất lớn. Khi thị trường bất động sản đang bộc lộ một số yếu tố không mấy tích cực, tỷ lệ đầu cơ cao, giá tăng liên tục là những biểu hiện khiến nhiều ngân hàng phải tạm thời hạn chế cho vay vào lĩnh vực bất động sản để đánh giá lại các khoản vay, độ rủi ro và hướng xử lý các khoản nợ nhằm đảm bảo an toàn cho cả hệ thống. Bùng nổ với thị trường bất động sản nó kéo cái giá.